Trưa ngày 15 tháng 2, trao đổi với báo chí, Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm.
Xác nhận bước đầu thi thể nam giới được phát hiện trôi trên sông Sài Gòn ở phường 13, quận Bình Thạnh là em Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Định.
Nghĩa là sinh viên năm nhất vào thành phố Hồ Chí Minh, nhập học trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật thành phố Hồ Chí Minh, mất tích từ ngày 12 tháng 2 đến nay.
Hiện, Công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang điều tra nguyên nhân cái chết của Nghĩa.
Bước đầu công an quận Bình Thạnh xác định tài sản cá nhân, giấy tờ tùy thân trên người thi thể phù hợp với em Nghĩa mất tích trước đó, còn ba lô đồ được phát hiện gần thi thể.
Cùng ngày, người đàn ông chở nam sinh viên năm nhất mất tích ở bến xe miền Đông đã được công an mời đến làm việc tại trụ sở công an phường 26, quận Bình Thạnh.
Ông này là Nguyễn Đức Mậu, 60 tuổi, hành nghề xe ôm.
Ông Mậu xác nhận ông chính là người chở Nghĩa từ bến xe miền Đông đi.
Ở trường Đại học Công nghệ Tp hcm tại đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh.
Sáng ngày 15 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh vẫn đang điều tra vụ việc phát hiện nam sinh viên mất tích dưới sông Sài Gòn.
Cùng ngày, ông Nguyễn Văn Trúc, 65 tuổi, ngụ tại tỉnh Vĩnh Phúc, tạm trú quận Bình Thạnh, tên thường gọi là Ba Trúc.
Người chuyên vớt xác thi thể trôi trên sông, đoạn dưới chân cầu Bình Lợi, phường 13, quận Bình Thạnh nên báo công an.
Sau đó công an phường 13 đã gọi điện nhờ ông dùng ghe máy đưa thi thể vào bờ.
Neo lại bằng dây dưới chân cầu đường sắt Bình Lợi mới.
Thi thể nam mặc quần áo màu đen trôi giạt vào bờ kè thuộc phường 13, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Người nhà xác nhận là nam sinh viên mất tích nhiều ngày qua.
Đến 9 giờ sáng ngày 15 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đang phong tỏa khu vực chân cầu Bình Lợi phía phường 13 để điều tra hiện trường.
Theo đó, người dân phát hiện một thi thể nam thanh niên trôi trên sông Sài Gòn đoạn qua phường 13 quận Bình Thạnh nên báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, công an phường 13 phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an quận Bình Thạnh đến hiện trường để xác minh nhân thân, điều tra vụ việc.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận dạng thi thể này giống với em Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định, mất tích mấy ngày qua nên báo cho người thân của nam sinh này.
6 giờ 30 phút ngày 15 tháng 2, người thân đến nhận dạng và đau đớn khi phát hiện thi thể là em Nguyễn Văn Nghĩa, nam sinh mất tích trước đó 3 ngày.
Đến 9 giờ sáng ngày 15 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đang phong tỏa khu vực chân cầu Bình Lợi, phía phường 13 để điều tra hiện trường.
Ông Ba Trúc chia sẻ, anh chị với bà cô của cháu Nghĩa có đến nhận dạng và tôi xem giấy tờ thì đúng là cậu sinh viên xấu số này, thật đau lòng.
Người thân cậu sinh viên khóc nhiều lắm vì quá đau lòng, hiện họ đang cùng công an làm thủ tục để nhận thi thể.
Hiện tại, ông Ba Trúc cũng đang phối hợp với công an để hoàn tất các thủ tục điều tra vụ việc.
phát hiện thi thể
Thi thể trôi trên sông Sài Gòn, người nhà xác nhận là của nam sinh mất tích sau khi vào nhập học.
Thi thể nam mặc quần áo màu đen trôi giạt vào bờ kè thuộc phường 13 quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Người nhà xác nhận là nam sinh mất tích nhiều ngày qua.
Đến 9 giờ ngày 15 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang phong tỏa khu vực chân cầu Bình Lợi, phía phường 13 để điều tra hiện trường.
Phát hiện một thi thể nam giới có dấu hiệu nhận dạng giống nam sinh năm nhất vào tp hcm nhập học, mất tích mấy ngày qua.
Theo đó, người dân phát hiện một thi thể nam thanh niên trôi trên sông Sài Gòn, đoạn qua phường 13 quận Bình Thạnh nên báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, công an phường 13 phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an quận Bình Thạnh đến hiện trường để xác minh nhân thân, điều tra vụ việc.
Bước đầu cơ quan chức năng nhận dạng thi thể này giống với em Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định, mất tích mấy ngày qua nên báo cho người thân của nam sinh này.
Tại đây, người thân của em Nghĩa đau lòng xác nhận thi thể của nam thanh niên được phát hiện dưới sông Sài Gòn chính là Nghĩa.
Một người anh họ của Nghĩa xác nhận, gia đình chúng tôi đang làm việc với công an, thi thể vừa được phát hiện trên sông chính là em tôi.
Cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường, tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó, vào ngày 11 tháng 2, em Nguyễn Văn Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh để làm thủ tục nhập học trực tiếp bằng xe khách của nhà xe Tân Hoa Châu, biển kiểm soát 77B.
Xe đến dãy số 8, bến xe.
Miền Đông khoảng 5 giờ sáng 12 tháng 2.
Tuy nhiên, người thân của Nghĩa tại thành phố Hồ Chí Minh sau đó không liên lạc được với em nên đã trình báo công an.
Tối ngày 14 tháng 2, chị Hồ Thị Cẩm Nhung, 22 tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Định.
Chị họ em Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Định.
Sinh viên năm nhất mất tích hơn 3 ngày nay cho biết.
Qua trích xuất camera xung quanh bến xe miền Đông, công an phát hiện một người đàn ông chạy xe máy hiệu Dream.
Được cho là đã chở Nghĩa đi từ cổng 5 của bến xe trên quốc lộ 13 trước khi gia đình không còn liên lạc được với Nghĩa.
Hiện công an vẫn đang tìm người này để xác minh và tích cực trích xuất thêm camera để tìm Nghĩa.
Chị Nhung cho biết, tới thời điểm hiện tại, gia đình vẫn chưa tìm được tung tích và thông tin liên quan đến Nghĩa.
Chị Nhung chia sẻ, gia đình vẫn đang cố gắng phối hợp với công an phường 26, quận Bình Thạnh đi trích xuất camera xung quanh để tìm Nghĩa nhưng chưa có kết quả.
Theo hình ảnh camera trong bến xe, chị Nhung xác định thanh.
Niên đeo khẩu trang, mặc áo khoác đen, quần dài đen, mang dép đen và kéo vali màu đen trong video chính là Nghĩa.
Như vậy, sau khi đến bến xe miền Đông, Nghĩa mới mất liên lạc với gia đình.
Đoạn camera cho thấy vào lúc 4 giờ 38 sáng ngày 12 tháng 2, Nghĩa xuống xe khách tại bến xe miền Đông.
Sau đó ra bên hông lấy vali gửi dưới hầm xe rồi vòng qua trước đầu xe.
Tiếp đó, Nghĩa kéo vali đi hướng về cổng 5 đường quốc lộ 13.
Gia đình cho biết qua trích xuất camera, công an phát hiện một người đàn ông chạy xe máy hiệu Dream.
Được cho là đã chở Nghĩa đi rồi từ đó gia đình mất liên lạc với em.
Bà Trần Thị Ti, mẹ ruột của Nghĩa cho biết, hiện tại bà và gia đình ở quê đang sốt ruột và rất lo lắng cho Nghĩa.
Vì đây là lần đầu tiên Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh thì xảy ra chuyện.
Theo bà Ti, Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh chỉ mang trên người 1,4 triệu đồng cùng chiếc điện thoại, không có tài sản gì nhiều.
Chị Hồ Thị Cẩm Nhung cho biết, khi Nghĩa đi, tôi có dặn em đến bến xe miền Đông thì gọi điện để tôi đón nhưng không thấy gọi. Tôi gọi lại và nhắn tin cho em.
Lạc được. Tôi đến bến xe, tìm chỗ nhà xe và khắp nơi cũng không thấy đâu nên trình báo công an. Trước đó, vào chiều ngày 11 tháng 2, em Nguyễn Văn Nghĩa lên xe khách Tân Hoa Châu từ Bình Định vào thành phố Hồ Chí Minh.
Nhập học năm nhất tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp hcm ở thành phố Thủ Đức.
Đến 5 giờ sáng ngày 12 tháng 2, xe đến bến xe miền Đông nhưng gia đình không thấy Nghĩa cho đến nay.
Khi công an trích xuất camera thì thấy Nghĩa đã xuống xe trong bến.
Xe miền Đông và đi chỗ khác nhưng không biết đi đâu.
Khi mất liên lạc, Nghĩa mang một ba lô, một vali, áo khoác, nón, giày tây, tất cả màu đen.
Gia đình em Nghĩa đã đến trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm hỏi thăm thầy cô cũng không biết thông tin gì về em.
Đây là lần đầu Nghĩa đến thành phố Hồ Chí Minh nên gia đình rất lo.
Nửa năm nay, Nghĩa ở nhà học online, đến nay mới vào thành phố để đăng ký học trực tiếp thì lại xảy ra sự việc.